Đề án phấn đấu đến năm 2020 xây dựng nền tảng cơ sở pháp lý phát triển đô thị thông minh.
Tiến hành công tác chuẩn bị đầu tư triển khai thí điểm ở cấp khu đô thị và đô thị.
Trong đó, thực hiện giả soát xây dựng khung pháp lý chung về phát triển đô thị thông minh bền vững.
Ban hành các cơ chế chính sách áp dụng cho các khu vực triển khai thí điểm.
Xây dựng và thí điểm triển khai áp dụng khung tham chiếu ICT phát triển đô thị thông minh.
Xây dựng hệ thống hạ tầng dữ liệu không gian đô thị.
Hợp nhất các dữ liệu đất đai xây dựng trên nền tảng GIS và các cơ sở dữ liệu khác.
Đến năm 2025, thực hiện giai đoạn 1 thí điểm.
Đến năm 2030, hoàn thành thí điểm, từng bước triển khai nhân rộng theo lĩnh vực, khu vực.
Hình thành mạng lưới liên kết các đô thị thông minh có khả năng lan tỏa.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Với 28 địa phương ven biển về triển khai thực hiện chỉ thị 45 của Thủ tướng Chính phủ.
Về một số nhiệm vụ cấp bách để khắc phục cảnh báo của Ủy ban châu Âu.
Chống khai thác hải sản bất hợp pháp iuu.
Tham dự hội nghị có Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cùng lãnh đạo các bộ ngành liên quan.
Ngay sau khi EC cảnh báo thẻ vàng đối với sản phẩm hải sản khai thác của Việt Nam.
Vào ngày 23 tháng 10 năm 2017, với sự nỗ lực vào cuộc của các cấp chính quyền.
Từ trung ương đến các địa phương ven biển.
Đã tập trung chỉ đạo và tổ chức thực hiện 9 khuyến nghị của EC về chống khai thác IUU.
Đến tháng 5 năm 2018, có 22 trên 28 tỉnh, thành phố ven biển đã thành lập văn phòng đại diện thanh tra.
Kiểm soát nghề cá tại 48 cảng trọng điểm ở các địa phương.
Có 3 trên 28 tỉnh, thành phố ven biển đã lập thành tổ công tác liên ngành. Hiện nay thì chúng ta có khoảng 3.000.
Cái thiết bị môi mai giám sát hành trình vệ tinh và khoảng 10.500 cái thiết bị VX 1700 là giám sát hành trình tàu cá trên cơ sở là ấn thủ công.
Từ nay đến cuối năm chúng ta sẽ tiếp tục hoàn thiện công tác lắp đặt thiết bị giám sát hành trình trên tàu cá.
Và dự kiến sẽ trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt dự án thông tin nghề cá giai đoạn 2.
Thì sẽ lắp đặt trên các cái tàu cá trên 15 mét và ưu tiên từ nay đến cuối năm.
Ưu tiên các nhóm tàu trên 24 mét để lắp thiết bị giám sát hành trình.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận các giải pháp, nhiệm vụ trọng tâm.
Để triển khai có hiệu quả các khuyến nghị EC gỡ bỏ cảnh báo thẻ vàng đối với thủy sản Việt Nam.
Qua đó hướng tới mục tiêu lâu dài là chấn chỉnh hoạt động khai thác hải sản để phát triển một cách bền vững.
Trong đó có yêu cầu tuân thủ nghiêm túc các quy định về khai thác hải sản của quốc tế.
Yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn để các bộ ngành có liên quan.
Rồi Ủy ban nhân dân các địa phương, và ở đây là 28 tỉnh thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh cho đến Kiên Giang. Kiên Giang.
Trước hết là phải quán triệt và thực hiện nghiêm cái chỉ thị số 45 của Thủ tướng Chính phủ.
Sớm tháo gỡ cảnh báo thẻ vàng, coi đây là cái cơ hội để sắp xếp chấn chỉnh lại cái hoạt động khai thác hải sản.
Cùng với đó là tái cấu trúc lại ngành thủy sản mà mục tiêu là phải giải quyết được nhiều lao động việc làm.
Vào tháng 1 năm 2019, đoàn thanh tra EC sẽ quay lại Việt Nam để kiểm tra, đánh giá.
Tình hình, kết quả thực hiện các khuyến nghị của EC về chống khai thác IUU.
Trên cơ sở kiểm tra đánh giá này, Ủy ban châu Âu sẽ xem xét vấn đề khắc phục thẻ vàng đối với Việt Nam.
Vì vậy, từ nay đến hết năm 2018, ngành thủy sản cần phải tập trung xây dựng, hoàn thiện nghị định hướng dẫn thi hành luật thủy sản.
Nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thủy sản và 9 thông tư để đảm bảo có hiệu lực.
Đồng bộ với luật thủy sản từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Thưa quý vị, chiều nay tại Văn phòng Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã có buổi tiếp ông Ba Âm Triều Lỗ, Bí thư Tỉnh ủy Cát Lâm Trung Quốc đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ hoan nghênh ông Ba Âm Triều Lỗ cùng đoàn công tác sang thăm Việt Nam.
Và phối hợp tổ chức thành công các hoạt động trao đổi về hợp tác kinh tế thương mại giữa hai bên.
Khẳng định chính phủ Việt Nam luôn coi trọng và ủng hộ địa phương hai nước tăng cường hợp tác giao lưu hữu nghị.
Trao đổi kinh nghiệm, góp phần thúc đẩy thương mại song phương Việt Nam Trung Quốc phát triển cân bằng và bền vững.
Bí thư Tỉnh ủy Cát Lâm, ông Ba Âm Triều Lỗ cho biết, tỉnh Cát Lâm luôn coi trọng mối quan hệ hợp tác hữu nghị.
Với các bộ ngành địa phương của Việt Nam và sẵn sàng tăng cường giao lưu hữu nghị.
Để thúc đẩy hợp tác đi vào chiều sâu trên các lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm. Sáng nay, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, trưởng Ban Nội chính Trung ương cùng đoàn công tác đã làm việc với Tỉnh ủy Quảng Nam về công tác nội chính và kết quả thực hiện công tác phòng chống tham nhũng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc lưu ý, tỉnh ủy cần tiếp tục quán triệt.
Thực hiện tốt chỉ thị số 46 và kết luận số 32 của Bộ Chính trị.
Đồng thời nhấn mạnh sắp tới.
Tỉnh ủy Quảng Nam cần đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng.
Chỉ đạo Ban Nội chính Tỉnh ủy và các cơ quan trong ngành nội chính.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát nhằm ngăn ngừa không để xảy ra sai phạm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tỉnh ủy cần tập trung chỉ đạo các cơ quan nội chính tiếp tục điều tra, xử lý và giải quyết các vụ việc.
Và vụ án theo kiến nghị của đoàn công tác số 6 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng năm 2016.
Đồng thời tiếp tục kiện toàn, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của ban nội chính và các cơ quan trong khối nội chính ở địa phương.
Sau 2 ngày làm việc, sáng nay tại Hà Nội, kỳ họp lần thứ ba Ủy ban hỗn hợp về thương mại Việt Nam Thái Lan.
Do Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ trưởng Bộ Thương mại Thái Lan đồng chủ trì đã kết thúc tốt đẹp.
Đây là kỳ họp thường kỳ nhằm góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại giữa hai quốc gia.
Tại kỳ họp, hai bên đã giả soát.
Kiểm điểm tình hình hợp tác kinh tế thương mại kể từ kỳ họp lần thứ hai trong năm 2015.
Thảo luận kế hoạch hợp tác cụ thể để phấn đấu đạt mục tiêu kim ngạch thương mại song phương 20 tỷ usd trong năm 2020.
Và hướng tới một cán cân thương mại cân bằng hơn giữa hai nước.
Hai bên đã trao đổi và thống nhất một số biện pháp để giải quyết, tháo gỡ khó khăn trong hoạt động xuất nhập khẩu của các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, hai bên cũng đã trao đổi và thống nhất một số phương hướng đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực liên quan.
Như nông nghiệp, kết nối giao thông, hải quan, ngân hàng, đầu tư, lao động, sở hữu trí tuệ, hợp tác khu vực và tiểu vùng.
Việt Nam đề nghị phía Thái Lan tạo thuận lợi cho các mặt hàng nông sản và thực phẩm của Việt Nam xuất khẩu sang Thái Lan.
Đẩy nhanh quy trình và các thủ tục cấp phép nhập khẩu cho một số loại trái cây tươi của Việt Nam.
Cân nhắc bãi bỏ thủ tục cấp phép nhập khẩu sữa và sản phẩm sữa từ Việt Nam vào Thái Lan.
Giảm và dỡ bỏ các biện pháp phòng vệ thương mại đối với sản phẩm sắt thép Việt Nam.
Đồng thời, đề nghị hai bên xây dựng cơ chế phối hợp nhằm cảnh báo sớm về khả năng tiến hành điều tra phòng vệ thương mại.
Đối với sản phẩm xuất khẩu của mỗi nước, hai bên tăng cường phối hợp trong các khuôn khổ hợp tác đa phương.
Tại kỳ họp, hai bên cũng đã trao đổi một số vấn đề phía Thái Lan quan ngại như việc nhập khẩu ô tô của Thái Lan vào Việt Nam.
Quy định của Việt Nam về quyền phân phối thuốc và nguyên liệu làm thuốc, phạm vi hoạt động dịch vụ vận chuyển, kho hàng và marketing thuốc tại thị trường Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam, Bộ Quốc phòng đã tổ chức bế mạc khóa tập huấn chuyên gia quân sự phái bộ Liên Hợp Quốc.
Sau hơn 3 tuần học tập, trao đổi kinh nghiệm và thực hiện các bài tập sát với tình hình thực tế của phái bộ Liên Hợp Quốc.
Qua 3 tuần tập huấn, các sĩ quan Việt Nam đã thực hành nhiều nội dung về rà phá bom.
Phân tích hố bom. Các thử thách trong nội dung khóa học đã đặt ra yêu cầu học viên phải tập trung tìm hiểu, sáng tạo đối với các tình huống giả định được đặt ra, nhất là kỹ năng đàm phán và hòa giải.
Trong khóa tập huấn, phần diễn tập tổng hợp là phức tạp và quan trọng nhất, đòi hỏi các kỹ năng, năng lực làm việc theo nhóm, khả năng giao tiếp, đàm phán.
Qua đây, các học viên sẽ nhìn nhận được khuyết điểm của mình để rút kinh nghiệm, chuẩn bị tốt cho vai trò.
Là sĩ quan quan sát viên quân sự khi thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ.
Đây là một cái khóa học tập trung với những cái nội dung ở cái trình độ cao hơn, đòi hỏi những cái kỹ năng cao hơn, không phải chỉ xử lý các cái công việc ở trên cái phòng làm việc của một cái phái bộ Liên Hợp Quốc.
Mà nó đòi hỏi cái kỹ năng xử lý ở ngoài thao trường và trên các cái bãi tập cũng như là xử lý tình huống ở thực địa của hai phái bộ Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi.
Đây là khóa tập huấn quân sự dài nhất từ trước đến nay tại Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam, được các chuyên gia đánh giá là rất thành công.
Những kiến thức các sĩ quan Việt Nam tiếp thu được sẽ là nền tảng vững chắc khi thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ Liên Hợp Quốc.
Hôm nay, Công an tỉnh Hòa Bình cho biết, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ để làm rõ những sai phạm tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia ở tỉnh này.
Hiện Công an tỉnh Hòa Bình đang tiếp tục phối hợp với đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an để điều tra xác minh vụ án này.
Sáng mùng 3 tháng 8, trao đổi với phóng viên của truyền hình nhân dân, Đại tá Phạm Hồng Tuyến, Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình cho biết.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Để điều tra về việc nhiều bài thi trắc nghiệm kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại tỉnh Hòa Bình đã có dấu hiệu can thiệp để tăng điểm.
Ông Tuyến cho biết thêm, hiện vụ án đã được cơ quan an ninh điều tra của Bộ Công an rút hồ sơ về Trung ương để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, chiều ngày 2 tháng 8, trao đổi với các cơ quan báo chí, ông Nguyễn Đức Lương, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình cho biết.
Các thành viên tổ chấm thi trắc nghiệm Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia tại tỉnh Hòa Bình những ngày qua đang được cơ quan công an mời làm việc về những bất thường trong khâu chấm thi trắc nghiệm.
Liên quan đến nghi vấn Cục Đường Thủy Nội địa lập quỹ đen từ việc thu phí từ các gói thầu, Cục Đường Thủy Nội địa Việt Nam đã quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày kể từ ngày hôm nay đối với ông Vũ Mạnh Hùng, quyền trưởng phòng, và ông Nguyễn Xuân Hồng, chuyên viên phòng kế hoạch đầu tư.
Cục Đường thủy Việt Nam cho biết hai cán bộ này bị đình chỉ công việc để kiểm điểm, giải trình, làm việc với tổ xác minh của Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải về nghi vấn lập quỹ.
Còn về ông Phạm Văn Thông, nguyên trưởng ban quản lý dự án, trước đây thuộc cục và cũng là người có liên quan đến quỹ đen.
Lãnh đạo Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam cho biết do ông Thông là người đơn vị khác quản lý nên cục không có thẩm quyền xử lý.
Do ông Thông đã xin nghỉ việc từ tháng 3 năm 2018, Ban Quản lý Dự án Đường thủy Bộ.
Giao thông Vận tải cũng không có thẩm quyền để giải quyết các vấn đề liên quan đến ông Thông.
Thưa quý vị, vào khoảng 8 giờ sáng nay tại kho xưởng sắt nằm trên đường Trần Văn Giàu thuộc ấp Bình Tiền 2, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn khiến nhiều công nhân phải tháo chạy trong lúc đang làm việc.
Vào thời điểm trên, nhiều công nhân đang làm tại xưởng sắt phát hiện cháy nên hô hoán và di tản ra khu vực an toàn.
Ngay sau đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy khu công nghiệp gần đó điều 2 xe cùng 5 xe chữa cháy của huyện Đức Hòa phối hợp dập lửa.
Do gặp nhiều vật liệu dễ cháy nên đám cháy lan nhanh, khiến công tác chữa cháy gặp khó khăn.
Gần 30 phút sau, đám cháy cơ bản được dập tắt. Vụ cháy làm phần lớn mái che của nhà xưởng hư hại.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại đang được điều tra, làm rõ.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã quyết định thông xe đoạn cao tốc từ thành phố Tam Kỳ đến thành phố Quảng Ngãi vào ngày 2 tháng 9 tới đây.
Nếu để xảy ra tình trạng chậm tiến độ, sẽ có hình thức xử lý trách nhiệm đối với những tập thể cá nhân có liên quan.
Hiện tại toàn bộ mặt bằng trên tuyến chính đoạn cao tốc từ Tam Kỳ đến Quảng Ngãi dài hơn 74 km đã được bàn giao cho các đơn vị thi công.
Tuy nhiên, chủ đầu tư và các đơn vị thi công vẫn chưa hoàn thành các hạng mục để thông xe kỹ thuật đoạn tuyến này.
Chính quyền hai địa phương khẳng định việc chậm tiến độ dự án không phải do vướng mắc mặt bằng mà do quá trình thi công của các nhà thầu.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho rằng việc chậm tiến độ dự án này trong thời gian qua có trách nhiệm chính thuộc về chủ đầu tư và các nhà thầu.
Bộ trưởng yêu cầu chủ đầu tư và các nhà thầu phải tập trung hoàn thành các hạng mục trong tháng 8 này để thông xe đoạn tuyến này vào ngày 2 tháng 9 năm hai nghìn.
Hiện nay tại một số tuyến đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang đi qua địa bàn tỉnh Bắc Ninh diễn ra tình trạng xe ô tô đón trả khách ngay tại lòng đường, gây mất an toàn cho các phương tiện tham gia giao thông.
Mặc dù đã được các lực lượng chức năng nhắc nhở và xử phạt, thế nhưng tình trạng đón trả khách vẫn ngang nhiên diễn ra hàng ngày.
Tuyến đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang chính thức được thông xe từ đầu năm 2016 với khoảng 20 km đi qua địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại Bắc Ninh, tuyến đường có lưu lượng lớn các phương tiện vận tải lưu thông hàng ngày.
Đặc biệt tại các điểm nút giao thông với khu công nghiệp như khu công nghiệp Đại Đồng Hoàn Sơn, khu công nghiệp Tiên Sơn.
Tuy nhiên, tình trạng xe khách tạt vào lề đường, dừng, đón trả và bắt khách sai quy định diễn ra thường xuyên.
Khi được hỏi lý do, lái xe thường giải thích lòng vòng trốn tránh. Tôi biết là đỗ gầm cầu trên đường cao tốc hay là trái quy định của pháp luật rồi, nhưng mà vì điều kiện đường xá nó cũng chật chội ấy, nhiều xe các thứ là cũng phải dừng ở đấy thôi. Mình biết đỗ ở đấy thì gây nguy hiểm cho rất là nhiều xe khác. Nhưng mà thì vì cái đường xá mình nó cũng chưa được đâu vào đâu ấy, mọi thứ nó.
Trong 6 tháng đầu năm 2018, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bắc Ninh đã xử phạt gần 8.200 trường hợp vi phạm, thu về kho bạc nhà nước số tiền gần 7 tỷ đồng.
Trong đó xử lý gần 900 trường hợp vi phạm các quy định về trật tự an toàn giao thông với các hành vi vi phạm chủ yếu như dừng đỗ, đón trả khách không đúng nơi quy định, dừng xe gầm cầu vượt, không đóng cửa khi lên xuống, chở quá số khách quy định.
Để giải quyết vấn đề này thì thời gian tới chúng tôi áp dụng đồng bộ.
Các cuộc họp này đã làm rõ hơn vai trò của ASEAN cũng như là của các đối tác trong cấu trúc khu vực đang định hình, thu hẹp khoảng cách phát triển trong ASEAN và tiếp tục thực hiện các chương trình hợp tác nhằm thúc đẩy cộng đồng ASEAN phát triển trong giai đoạn 10 năm tiếp theo đến năm 2020.
Hôm nay mùng 3 tháng 8, tiếp tục là một ngày họp bận rộn của các bộ trưởng ASEAN và các bên đối tác với gần 10 cuộc họp đa phương và nhiều cuộc họp song phương khác nhau.
Cởi mở, hợp tác vẫn là tinh thần bao trùm các cuộc họp đa phương giữa ASEAN với các bên đối tác.
Tại các hội nghị, ASEAN đều đánh giá cao vai trò của các bên đối tác, coi những cam kết ủng hộ của các đối tác là động lực phát triển ở khu vực, giúp các nước ASEAN thu hẹp khoảng cách phát triển, tăng trưởng kinh tế, đáp ứng các yêu cầu hội nhập kinh tế toàn cầu.
Các nước ASEAN cũng cho rằng cơ chế đối thoại ASEAN cộng một giai đoạn sau khi hình thành cộng đồng có ý nghĩa quan trọng đối với vị thế của khối và là chính sách ưu tiên của ASEAN.
Trong khi đó, các bên đối thoại cho rằng việc hình thành cộng đồng ASEAN vào năm 2015 có ý nghĩa quan trọng không chỉ đối với nội khối ASEAN mà còn có ý nghĩa đối với sự phát triển chung của toàn cầu.
Để có được một cộng đồng ASEAN hòa bình, thịnh vượng, ASEAN cần phải có những đường hướng phát triển mạnh mẽ và dài hạn hơn.
Kế hoạch tổ chức một loạt các cuộc hội đàm cấp cao vào cuối năm nay nhằm tăng cường hơn nữa quan hệ song phương và đối tác chiến lược giữa hai nước.
Đây là tuyên bố của Ngoại trưởng hai nước đưa ra sáng nay bên lề Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 51 và các hội nghị liên quan đang diễn ra tại Singapore.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nhấn mạnh tình hữu nghị gắn bó giữa hai nước và nhấn mạnh sẽ hợp tác để chuẩn bị cho các cuộc gặp cấp cao sắp tới diễn ra thành công.
Ông cũng cho hay Moscow xác định tăng cường các cuộc đối thoại và sự liên kết chiến lược với Bắc Kinh trong các vấn đề quốc tế lớn.
Về phía Trung Quốc, Bộ trưởng Ngoại giao Vương Nghị khẳng định Nga và Trung Quốc là những đồng minh chiến lược chủ chốt.
Theo ông Vương Nghị, lãnh đạo hai nước đã đạt được những thỏa thuận quan trọng và thể hiện sự đồng tâm nhất trí trong nhiều vấn đề quan trọng tại hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nền kinh tế mới nổi hàng đầu thế giới BRICS ở Nam Phi hồi tháng trước, và điều đó đã chứng minh rằng Trung Quốc và Nga là những đối tác chiến lược quan trọng của nhau.

Sách khủng hoảng chính trị. Thưa quý vị, một đợt nắng nóng chưa từng thấy đã gây ra nhiều xáo trộn trong đời sống sinh hoạt của người dân Đức, cũng như tác động mạnh lên môi trường. Tại thành phố Hamburg, tình trạng cá chết hàng loạt đã lên mức báo động.
Nhiệt độ cao kỷ lục khiến cho nước nóng lên, gây cản trở việc cá hấp thụ oxy trong nước. Đây là nguyên nhân chính gây ra tình trạng cá chết hàng loạt tại nhiều vùng nước của thành phố Hamburg, Đức.
Theo cơ quan môi trường thành phố Hamburg, số lượng cá chết ước tính đã lên tới 6 tấn và dự báo sẽ còn tiếp tục tăng.
Dày nổi trên bề mặt nước cùng với số lượng lớn cá chết đã được vớt lên đang chờ xử lý, gây mùi hôi thối nghiêm trọng, ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Trong thời gian gần đây, tình trạng nắng nóng gay gắt kéo dài nhiều ngày ở khu vực châu Âu khiến các chuyên gia thời tiết của Pháp cũng vừa phải đưa ra cảnh báo.
Những mức nhiệt độ cao sẽ xảy ra thường xuyên hơn, có nơi nhiệt độ có thể lên tới 48 độ C.
Cùng với việc trái đất đang nóng lên mỗi ngày, giới khoa học cảnh báo loài người sẽ phải đối diện thường xuyên hơn với những kỷ lục nhiệt độ cao, thậm chí cực đoan như thế này.